Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc về thúc đẩy phân bổ và giải ngân vốn đầu tư công năm hai nghìn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu tất cả các địa phương, mọi ngành phải coi giải ngân vốn đầu tư công.
Là nhiệm vụ để xử lý nhằm hoàn thành tốt kế hoạch đầu tư xây dựng cơ bản năm nay một cách căn bản.
Tình trạng chậm nhiều dự án ở trung ương và địa phương, tổ chức điều hành quản lý dự án là khâu yếu kém mà cần phải rút kinh nghiệm.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, Thủ tướng nêu rõ tình trạng chậm giải ngân vốn đầu tư công có nguyên nhân khách quan và chủ quan.
Nhưng nguyên nhân chủ quan là chính, nhiều bộ, nhiều địa phương chưa tập trung giải pháp để chỉ đạo.
Thủ tướng nhấn mạnh vai trò của người đứng đầu là rất quan trọng.
Do vậy, Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, các bộ trưởng, trưởng ngành phải chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ.
Trong việc chỉ đạo đồng bộ các nhiệm vụ, các giải pháp thực hiện giải ngân vốn đầu tư công theo các nghị quyết của Chính phủ.
Thủ tướng cũng chỉ rõ những dự án trọng điểm ở một số địa phương đã được giao tiền nhưng để đội vốn chưa hoàn thiện.
thủ tướng yêu cầu chủ tịch ubnd các tỉnh các bộ trưởng trưởng ngành phải chịu trách nhiệm trước thủ tướng chính phủ trong việc chỉ đạo đồng bộ các nhiệm vụ

Nhưng mà thủ tục cứ lúng ta lúng túng. Thì anh phải phối hợp. Phối hợp anh mời tới để xem thủ tục có cái gì để bổ sung.
Một cái nhà to đùng, một công trình cả hàng trăm tỷ mà giải quyết mấy đồng bạc cho thủ tục.
Thì công chí phải mời tới phối hợp thiếu cái gì, làm cái gì để đúng thủ tục.
Mình không được ăn gian, ăn dối, làm ẩu, làm xấu, khai khống, nhưng mà đầy đủ thủ tục, đầy đủ quy trình thì nên quyết để ủng hộ, để giải ngân cho được các đồng chí.
Thủ tướng giao Bộ Kế hoạch Đầu tư rà soát hoàn thiện khung khổ pháp lý, bảo đảm tình huống thống nhất, tháo gỡ kịp thời các rào cản khó khăn.
Theo dõi tình hình tiến độ kế hoạch giải ngân vốn đầu tư công của các bộ, cơ quan trung ương và địa phương, báo cáo các thành viên chính phủ hàng tháng để tăng cường đôn đốc kiểm tra.